Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và Bộ trưởng Bộ Công an, Cục Cảnh sát Giao thông vừa ban hành kế hoạch mở đợt cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Canh Tý và các lễ hội đầu xuân năm 2020.
Theo đó, cao điểm được chia làm hai đợt, đợt 1 từ ngày hôm nay, ngày 1 tháng 12 đến ngày 14 tháng 12, cảnh sát giao thông sẽ tập trung xử lý theo chuyên đề vi phạm nồng độ cồn và ma túy.
Đợt 2 từ ngày 15 tháng 12 đến ngày 14 tháng 2 năm 2020, cảnh sát giao thông sẽ ra quân thực hiện cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông theo chỉ đạo của Bộ Công an.